Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là hơn 21 triệu liều. Và hiện tại Việt Nam có 511.170 ca mắc COVID-19. Tính từ 18 giờ ngày hôm qua mùng 4 tháng 9 đến 6 giờ sáng nay mùng 5 tháng 9, trên địa bàn Hà Nội ghi nhận 6 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 5 ca tại khu vực cách ly, 1 ca tại cộng đồng, ghi nhận tại phường Thổ Quang, quận Đống Đa.
Vào chiều ngày hôm qua, Sở Y tế Hà Nội thông báo ca bệnh thuộc chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng, trong đó có bệnh nhân nữ sinh năm 1997 ở Yên Sở, Hoàng Mai.
Là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Hà Lâm. Lực lượng chức năng đã ra thông báo tìm người liên quan đến ca mắc COVID-19 trên.
Tối ngày 4 tháng 9, Ủy ban Nhân dân phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, Hà Nội phát đi thông báo về việc tìm người đã đến liên hệ giao dịch tại khu vực kho văn phòng của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Hà Lâm.
Đường vành đai 3, cạnh cây xăng Thùy Dương từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9 để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tất cả người dân đã đến địa điểm trên cần khai báo với cơ sở y tế gần nhất hoặc gọi đến trạm y tế phường Yên Sở số điện thoại 0243 861 5452 hoặc 09.
Sáng nay, Công an tp Hà Nội ra thông báo về quy trình xét duyệt cấp giấy đi đường có mã nhận diện thẻ mua hàng thiết yếu theo yêu cầu phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong mục 1.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội sẽ chỉ cấp giấy đi đường đối với nhóm cán bộ, công chức, công nhân viên, người lao động trực tiếp thực hiện các hoạt động dịch vụ công ích thiết yếu.
Nhóm do công an xã, phường, thị trấn cấp giấy bao gồm cá nhân, người lao động làm việc trong các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và các trường hợp cấp thiết khác phục vụ thực hiện các hoạt động công vụ, công ích thiết yếu.
Còn các nhóm cán bộ công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan Đảng, nhà nước, đoàn thể.
Chính trị của trung ương và thành phố, báo chí truyền hình, lực lượng vũ trang sẽ do thủ trưởng các cơ quan đơn vị chịu trách nhiệm quản lý, cấp giấy và sử dụng thẻ ngành để lưu thông khi đi làm nhiệm vụ.
Cá nhân đi mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, đồ dùng thiết yếu sẽ được Ủy ban Nhân dân xã phường, thị trấn cấp thẻ mua hàng thiết yếu.
Một thanh niên trên địa bàn huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp không liên quan đến vụ việc vi phạm giao thông của người đi đường.
Nhưng đã bất ngờ xông ra.
Đánh chiến sĩ công an làm nhiệm vụ bị thương.
Vụ việc xảy ra vào ngày 2 tháng 9 năm 2021.
Tổ tuần tra phòng chống dịch COVID-19 xã Bình Thạnh, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp phát hiện một nam thanh niên chạy xe máy không đội mũ bảo hiểm nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Trong lúc lập biên bản vi phạm đối với Nguyễn Minh Xuân sinh năm 1993, ngụ cùng địa phương, Xuân bỏ phương tiện chạy vào nhà dân.
Cùng lúc này, một thanh niên từ trong nhà lao ra đường, dùng tay đấm vào mặt đồng chí.
Nguyễn Quốc Bình là chiến sĩ công an đang hỗ trợ công tác phòng chống dịch trên địa bàn xã Bình Thạnh.
Tổ tuần tra đã khống chế bắt giữ đối tượng Võ Duy Tân, sinh năm 1983, trú cùng địa phương.
Bàn giao đối tượng cho công an huyện Cao Lãnh tạm giam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Huyện Vạn Ninh là địa phương có số ca mắc COVID-19 nhiều thứ ba của tỉnh Khánh Hòa.
Để phòng chống dịch, trong hơn một tháng qua, tại địa phương này đã áp dụng việc chỉ thị 16 của chính phủ.
Phần lớn người dân tuân thủ chấp hành quy định, song cũng có một số đối tượng vì nhiều lý do khác nhau đã có những hành vi chống đối.
Thậm chí là tấn công lại lực lượng đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch, gây bức xúc trong dư luận.
Chiều ngày 1 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh đã tống đạt các quyết định xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với bốn thanh niên cùng chú ở xã Vạn Long.
Trong đó có 3 thanh niên bị khởi tố để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, chiều ngày 8 tháng.
Bốn thanh niên này đi qua kiểm soát dịch bệnh của xã Vạn Khánh nhưng không được các thành viên của chốt cho phép.
Vì ra ngoài không có lý do chính đáng.
Lúc này bốn thanh niên đã dùng gạch đá vừa lăng mạ chửi bới vừa tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Là một cán bộ tại chốt bị thương nhẹ.
Đây là hình ảnh vào chiều ngày
Tháng 8 tại chốt kiểm soát dịch ở thôn Hội Khánh, xã Vạn Khánh.
Một thanh niên không đeo khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm, xin đi qua chốt không được.
Đã quay sang chửi bới rồi dùng tay tấn công một cán bộ công an đang làm nhiệm vụ.
Các lực lượng tại chốt đã nhanh chóng quật ngã và khống chế đối tượng.
Sau đó một ngày, cũng tại một chốt kiểm soát dịch ở xã Vạn Khánh.
Hai thanh niên trú ở địa phương đều không đội mũ bảo hiểm, ra ngoài với lý do đi bắt ốc.
Khi không được lực lượng chức năng cho qua.
Một trong hai thanh niên đã giật khẩu trang của một cán bộ công an rồi dùng tay tấn công lực lượng làm nhiệm vụ. Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 thì trên địa bàn huyện Ninh xảy ra 5 vụ chống người thi hành công vụ. Đáng chú ý là.
Xã Vạn Khánh xảy ra 4 vụ. Thì hiện nay cơ quan điều tra thì chúng tôi đã khởi tố 3 vụ án và 5 bị can. Thì trong đó có 2 vụ là đủ điều kiện để rồi áp dụng cái biện pháp là rút gọn, thủ tục rút gọn. Thì đối với hai vụ này thì gồm có hai bị can.
Hiện nay chúng tôi là thống nhất với kiểm sát và tòa án sẽ sớm kết luận và đưa ra xét xử sớm.
Để răn đe giáo dục phòng ngừa.
Huyện Vạn Ninh là một trong những địa phương có diễn biến dịch bệnh COVID-19 phức tạp của tỉnh Khánh Hòa.
Trong khi phần lớn người dân tuân thủ, chấp hành.
Thì vẫn có đối tượng không những không chấp hành quy định phòng chống dịch.
Mà còn có hành vi gây hấn, chống đối.
Chí tấn công lại lực lượng chức năng. Đây là hành vi nguy hiểm, cần lên án và xử lý thật nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Vừa kiểm tra phát hiện một cơ sở kinh doanh trò chơi điện tử trên địa bàn phường Nam Viêm.
Bên ngoài đóng cửa nhưng bên trong vẫn phục vụ khách.
Bất chấp các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện bên trong cơ sở kinh doanh trò chơi điện tử.
Hùng Linh Liên Minh do chị Nguyễn Thị Thùy Giang sinh năm 1981 làm chủ.
Có 11 khách hàng đang chơi game trên máy tính, trong đó có 10 trong số 11 khách không đeo khẩu trang.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm đối với chủ cơ sở và số khách chơi game trên.
Với hành vi trên, chủ cơ sở kinh doanh trò chơi điện tử game Hùng Linh Liên Minh.
Bị xử phạt số tiền 7,5 triệu đồng và yêu cầu chủ cơ sở tạm dừng hoạt động cho đến khi có thông báo mới.
Ra quyết định xử phạt đối với 10 khách chơi game.
Số tiền 2 triệu đồng một trường hợp.
Thấy trên mạng xã hội chia sẻ về việc một người phụ nữ bị triệu chứng sau tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Mặc dù chưa kiểm chứng, nhưng Nguyễn Minh Tiến vẫn cố tình bình luận với nội dung xuyên tạc về việc tiêm vaccine.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã làm việc với Nguyễn Minh Tiến, 27 tuổi.
Trú tại khu phố 8B, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi.
Đăng tải thông tin sai sự thật về tiêm vaccine phòng covid.
Trước đó, trên mạng xã hội Facebook lan truyền thông tin về một người sau khi tiêm bị sốc phản vệ.
Vaccine Verocell của Trung Quốc.
Ngày 1 tháng 9, khi sử dụng Facebook, Nguyễn Minh Tiến thấy có người đăng tải hỏi vụ việc.
Thì Tiến vào bình luận với nội dung xuyên tạc.
Sau đó nhận thấy thông tin không chính xác nên Tiến đã gỡ bỏ bình luận nói trên.
Tuy nhiên, việc làm của Tiến đã gây hoang mang dư luận, gây bất bình cho nhiều người dân.
Công an tp Biên Hòa đã phối hợp với công an phường Tân Biên mời Nguyễn Minh Tiến tới làm việc.
Tại cơ quan công an, Tiến đã thừa nhận hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Với hành vi trên, Tiến đã bị xử phạt hành chính số tiền 5 triệu đồng.
Đồng thời phải gỡ bỏ toàn bộ thông tin sai sự thật trên trang cá nhân.
Thời gian qua, trong khi cả hệ thống chính trị và người dân cả nước nói chung.
Tây Nguyên, Đắk Lắk nói riêng đang đồng lòng nỗ lực để đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Thì trên trang mạng xã hội.
Các đối tượng phản động và phun rô lưu vong lại dùng mọi thủ đoạn để xuyên tạc.
Chống phá, gây bất bình trong quần chúng nhân dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại tỉnh Đắk Lắk trong những ngày qua, tình hình dịch Covid-19 tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, đã xuất hiện nhiều chùm ca lây nhiễm chưa xác định được nguồn lây.
Trong các buôn đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Để khống chế không cho dịch lây lan trên diện rộng.
Ngành chức năng đã tổ chức phong tỏa, cách ly, áp dụng nhiều biện pháp nghiêm ngặt để truy vết.
Việc làm này rất được người dân đồng tình, ủng hộ.
Sử dụng một cái biện pháp cứng rắn như vậy thì chắc chắn dịch nó không thể dừng lại.
Chừng đó sẽ còn bùng phát rất là thiệt hại rất là nhiều, nặng nề hơn cho về tính mạng con người.
Cũng như là đời sống của bà con nữa.
Theo Matit thấy thì cái sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ đây là một cái chính sách.
Rất là đúng đắn và kịp thời.
Thì từ cái chỉ thị 15 cho đến chỉ thị 16.
Thì nói chung là theo mà đít nhận thấy thì bà con buôn làng họ cũng đều chấp hành.
Khi xuất hiện những chùm ca lây nhiễm trong cộng đồng chưa xác định được nguồn lây để khống chế dịch bệnh.
Một số buôn làng trên địa bàn tỉnh đã phải thực hiện việc phong tỏa theo chỉ thị 16.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng, đưa đi điều trị và cách ly tập trung.
Lợi dụng một số khó khăn bất tiện của người dân trong khu vực phong tỏa.
Bọn phản động Phun Rô Lưu Vong đã đăng tải chia sẻ những bài viết với luận điệu phản động sai trái.
Để kích động người dân không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Thậm chí, một số đối tượng còn sử dụng các thông tin, hình ảnh, clip được phản ánh.
Trên các phương tiện thông tin báo chí chính thống.
Sau đó cắt ghép, lồng tiếng để xuyên tạc nhằm làm sai lệch bản chất của sự việc.
Khiến cho bà con trong các buôn làng hiểu nhầm về các chủ trương đúng đắn của Đảng, Nhà nước.
Gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Việc làm xấu xa đó đã bị bà con phát giác, lật tẩy. Bà con các buôn làng mình đừng nghe những cái gì kẻ xấu họ xuyên tạc bằng cách này bằng cách khác. Chủ yếu là mình.
Cái đường lối chính sách của Đảng mình làm nó đúng như thế nào, bởi vì nếu không có người lãnh đạo thì tất nhiên là mình không có như thế này, mình không có cuộc sống êm ấm. Cái cách nhà nước mình làm là rất là đúng đắn, bởi vì cái dịch bệnh này không riêng gì ở Việt Nam, không riêng gì ở Đắk Lắk mình, toàn thế giới rất là nguy hiểm.
Cho nên là tôi cũng mong từ nay trở đi buôn làng bà con mình ở các cái buôn khác.
Vậy cũng không nên nghe những cái lời người ta nói xấu, xuyên tạc.
Tôi cũng mong tất cả mọi người, bà con cũng như là nhân dân chúng ta nên cùng đồng lòng.
Chung sức để mình dập dịch càng sớm càng tốt.
Trên không gian mạng thì các cái thế lực thù địch và phản động lưu vong trong và ngoài nước.
Đăng tải những thông tin xấu độc để mà đưa ra những cái luận điệu sai trái.
Mục tiêu là nói xấu chế độ và chia rẽ cái sự đoàn kết cũng như chia rẽ cái sự tin tưởng.
Của nhân dân đối với Đảng và Nhà nước.
Do đó xin khuyến cáo với nhân dân hãy tin tưởng vào cái sự vào cuộc của hệ thống chính trị.
Trong công tác phòng chống dịch.
Tất cả đều mục tiêu vì cuộc sống ấm no và hạnh phúc của nhân dân.
Tránh những thông tin xấu độc và chúng ta cũng không nên chia sẻ mọi cái hành vi vi phạm.
Sẽ được các cơ quan chức năng xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mong rằng trong thời gian tới, bà con các buôn làng ở Tây Nguyên, Đắk Lắk.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác, tuyệt đối không tin, không nghe những luận điệu xuyên tạc của kẻ xấu.
Tiếp tục đồng lòng chung tay cùng các cấp các ngành triển khai các biện pháp phòng chống dịch hiệu quả.
góp phần sớm đưa nhịp sống trở lại bình thường